Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố 15 bị can trong vụ án Trịnh Văn Quyết và đồng phạm thao túng thị trường chứng khoán.
Trong số này có hai nhân viên của tập đoàn FLC là Đỗ Thị Huyền Trang, phó phòng kế toán và Nguyễn Thị Nga, nhân viên ban kế toán.
Tám bị can là lãnh đạo nhân viên các công ty con của FLC, 5 người còn lại làm việc tại công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Các bị can có hành vi giúp sức cho Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế và đồng phạm thao túng thị trường chứng khoán, thu lời bất chính số tiền hơn 667,6 tỷ đồng.
Việc khởi tố thêm 15 người nằm trong diễn biến mở rộng điều tra vụ án thao túng thị trường chứng khoán, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty liên quan.
Chiều qua, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an đã có cuộc trao đổi với báo chí về kết quả mới nhất vụ khủng bố xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk. Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh.
Ngày 23 tháng 6 năm 2023 thì cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, che giấu tội phạm, không tố giác tội phạm và tổ chức.
Môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép và đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với 75 bị can về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khởi tố 7 bị can về tội không tố giác tội phạm, một bị can về tội che.

Sát nhân dân cung cấp đã phê chuẩn các quyết định nêu trên.
Đến nay thì Bộ Công an đã thu giữ 23 khẩu súng các loại.
Trong đó có súng quân dụng, súng hơi, súng tự chế.
Và đặc biệt là trong số súng quân dụng thì có cả súng AR-15.
Và thu giữ 2 lựu đạn, 1.199 viên đạn các loại.
Kíp nổ, 1,2 kg vật liệu nổ.
Nòng giảm thanh, hai ống ngắm.
Một bộ mô hình mìn tập, 30 dao, 10 cờ phun rô.
Và nhiều các phương tiện thiết bị gây án của các đối tượng.
Với các biện pháp rất là nhanh chóng, hiệu quả của lực lượng công an.
Sự ủng hộ, giúp đỡ tích cực của quần chúng nhân dân.
Nhất là trong vận động đầu thú và tham gia truy bắt đối tượng.
Chỉ sau.
2 ngày xảy ra vụ việc thì tình hình cơ bản đã ổn định.
Tính đến nay thì đã bắt giữ hầu hết số tham gia.
Và thu giữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Dưới sự chỉ đạo rất là quyết liệt của Chính phủ.
Sự vào cuộc của các cấp ủy, chính quyền các tỉnh Tây Nguyên.
Hiện mọi mặt sinh hoạt của tổ chức cá nhân.
Ở các tỉnh Tây Nguyên nói chung và ở tỉnh Đắk Lắk nói riêng.
Đã diễn ra bình thường.
Tình hình ổn định, an ninh trật tự được đảm bảo.
Bộ Công an đánh giá đây là vụ án khủng bố.
Nhằm chống chính quyền nhân dân, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của các đối tượng gây ra rất là man rợ.
Mất nhân tính, liều lĩnh, manh động.
Chúng quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng.
Lực lượng công an đã có tài liệu, chứng cứ chứng minh vụ án này.
Xảy ra còn có cái sự hậu thuẫn, chỉ đạo từ một số tổ chức.
Cá nhân ở nước ngoài, thậm chí chúng cử đối tượng từ nước ngoài.
Xâm nhập trái phép về Việt Nam để dàn dựng, chỉ đạo tấn công khủng bố.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra, làm rõ để xử lý nghiêm minh.
Theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Và Bộ Công an Việt Nam cũng rất là mong muốn các nước và bạn bè quốc tế.
Tích cực phối hợp, hỗ trợ, hợp tác chặt chẽ với Việt Nam.
Trong điều tra xử lý vụ án nói riêng.
Cũng như trong công tác đấu tranh phòng chống khủng bố.
Trong đó có khủng bố quốc tế nói chung.
Chuyển sang các thông tin khác, với hành vi chế tạo, tàng trữ.
Mua bán trái phép vũ khí quân dụng, Lâm Thiện Nhật vừa bị.
Công an tỉnh An Giang khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, ngày 15 tháng 12 năm 2022.
Nhật được một đối tượng nhờ sửa chữa hai khẩu súng tự chế kiểu rulo.
Nhật đã lên mạng xem hướng dẫn lắp ráp súng rồi đem hai khẩu súng đó.
Lắp thành một khẩu súng hoàn chỉnh.
Sau đó giấu trong phòng trọ.
Ngoài việc sửa chữa lắp ráp súng, từ khoảng tháng 1 đến tháng 6 năm hai.
2021, Nhật còn lên mạng xã hội đặt mua ba khẩu súng với giá 6,2 triệu đồng.
Đem về lắp ráp lại hoàn chỉnh rồi cất giấu trong phòng trọ.
Qua tin báo của người dân, ngày 20 tháng 12 năm 2022.
Công an huyện Thoại Sơn kiểm tra phòng trọ của Nhật.
Phát hiện tạm giữ 5 khẩu súng các loại, 4 kg đạn trì, 4 viên đạn.
Và máy nén khí cùng nhiều vật chứng liên quan.
Theo kết quả giám định, 5 khẩu súng thu giữ trong phòng trọ của Nhật là vũ khí quân dụng.
Vụ việc được chuyển tới cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang.
Để tiếp tục làm rõ và xử lý theo thẩm quyền.
Hai đối tượng Võ Thị Cẩm Tú và Phạm Văn Tới vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chân ma túy khu vực Bãi Vàng.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 6 tại khu vực bãi vàng 34.
Thuộc thôn 1 Phước Hòa Phước Sơn, công an huyện Phước Sơn.
Đã bắt giữ hai đối tượng, thu giữ hai gói ni lông, hai bao trong suốt, 12 gói giấy bạc.
Bên trong có chứa heroin với tổng trọng lượng hơn 16 gram.
Đồng thời điều tra xử lý ba đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng này được Tú và Tới thuê khai thác đất đá làm vàng.
Và được trả công bằng ma túy.
Kính chào quý vị khán giả.
Mời quý vị theo dõi bản tin 113 online.
Chiều ngày 24 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Vừa xác lập tổ chức đấu tranh chuyên án.
Làm rõ dấu hiệu của đường dây buôn lậu vàng từ Lào về Việt Nam.
Do Nguyễn Thị Hóa ở Quảng Trị cầm đầu.
Và hành vi trốn thuế xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư vàng Phú Quý.
Do Lê Xuân Tùng làm Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Kết quả đấu tranh chuyên án đến nay xác định như sau.
Từ năm 2022 đến nay, Nguyễn Thị Hóa.
Trú tại số 19 Lê Quý Đôn, khóm An Hà.
Thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Và Nguyễn Thị Gái đã tổ chức đường dây buôn lậu trên 3 tấn vàng.
Có tổng trị giá khoảng 5.000 tỷ đồng từ Lào về Việt Nam.
Qua cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Để bán cho các cửa hàng vàng tại Việt Nam thu lời bất chính.
Công ty cổ phần đầu tư vàng Phú Quý đã kê khai.
Và báo cáo quyết toán thuế năm 2021 không trung thực.
Vi phạm quy định về các hành vi trốn thuế gây thiệt hại cho nhà nước.
Bước đầu xác định là 6,145 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 23 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu và trốn thuế.
Xảy ra tại cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Công ty cổ phần đầu tư vàng Phú Quý và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 18 đối tượng về tội buôn lậu.
Gồm Nguyễn Thị Hóa, Nguyễn Thị Gái, Đỗ Thị Thủy, Trần Công Quán.
Nguyễn Hữu Phương và Nguyễn Khắc Bồng, Nguyễn Thị Vân, Nguyễn Thị Thiên.
Trương Thị Huyền, Lê Thế Hải, Đặng Văn Định, Nguyễn Văn Thương.
Trần Anh Sơn, Nguyễn Thị Vân điều hành cửa hàng vàng Kim Linh.
Lê Minh Tuân, Nguyễn Thị Thủy, Nguyễn Hữu Bình, Đàm Anh Tuấn.
Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Đối với hai đối tượng Lê Xuân Tùng và Lê Thúy Quỳnh về tội trốn thuế.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu chứng cứ.
Chứng minh hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố và điều tra mở rộng vụ án.
Ra soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo thu hồi cho nhà nước.
Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ ông Hồ Văn Búp, giám đốc Trung tâm Kỹ năng thực hành cơ giới.
Giao thông Vận tải, Trường Cao đẳng Giao thông Vận tải Trung ương 3 về hành vi đưa hối lộ.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hồ Văn Búp đã đưa hối lộ cho thanh tra thuế, cắt giảm giờ thực hành để thu hút người học lái xe.
Liên quan đến vụ án, cấp dưới của ông Hồ Văn Búp là.
Nguyễn Văn Dương, Phó Giám đốc, Nguyễn Ngọc Thủy, trưởng ban đào tạo và Ngô Thị Hàn Ly.
Kế toán trưởng cũng bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trần Ngọc Nhân, Trần Thị Thanh An, hai chuyên viên phòng thanh tra kiểm tra số 3.
Cục Thuế tp hcm bị cáo buộc nhận hối lộ.
Hai người khác bị khởi tố về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Cơ quan công an xác định từ năm 2018 đến năm 2021.
Trung tâm có nhiều sai phạm về việc kê khai thuế với số tiền ước tính phải truy thu hơn 40 tỷ đồng.
Đến nay, Công an Tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 200 bị can để điều tra về các hành vi sai phạm tiêu cực.
Trong lĩnh vực đăng kiểm và sát hạch đào tạo lái xe.
Nguyễn Quang Đạt và Nguyễn Hữu Phúc cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 11 tháng 2, trong bữa nhậu, Võ Nhật Trường đã xảy ra mâu thuẫn với Đạt.
Đạt gọi cho Trần Hữu Phúc mang dao và mũ bảo hiểm đánh Trường.
Trong lúc giằng co, Phúc dùng dao đâm nhiều nhát vào người Trường, làm Trường bị thương tích 23%.
Với hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép, Phùng Thanh Tú trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự.
Tiến hành kiểm tra một quán cà phê ở khu phố Long Điềm, phường Long Bình Tân.
Các lực lượng phối hợp phát hiện Tú nghi vấn sử dụng trái phép chân ma túy.
Kiểm tra xe máy của Tú phát hiện một khẩu súng rulo màu đen và 8 viên đạn.
Tú khai nhận mua khẩu súng và số đạn trên với giá 4 triệu đồng trên mạng xã hội.
Hiện nay loại hình dịch vụ nhà trọ khá phát triển, không chỉ góp phần tăng thu nhập cho người đầu tư.
Mà còn giải quyết được nhu cầu tạm trú, nhất là đối với học sinh sinh viên, công nhân, người lao động xa nhà.
Tuy nhiên, nếu không được quản lý tốt cũng sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Đặc biệt là tình trạng trộm cắp tài sản.
Chiếc xe máy tại một nhà trọ nằm trên địa bàn quận Cầu Giấy, Hà Nội đã bị trộm cắp dễ dàng chỉ sau một đêm.
Hành động lộ liễu nhưng không ai để ý do đối tượng trộm cắp cũng chính là một người thuê trọ.
Với thủ đoạn giả vờ thuê trọ để được chủ nhà giao chìa khóa cổng.
Vũ Văn Hải, 32 tuổi, trú tại Xuân Trường, Nam Định.
Cũng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, đã dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
Tôi có lên hội nhóm thuê nhà và tôi thấy bài đăng ở trên hội nhóm thuê nhà cho thuê phòng ở bên ngõ 58 Trần Bình.
Và tôi đã liên lạc với người đăng bài đó và đến thuê phòng.
Sau khi thuê phòng thì tôi lấy được chìa khóa thì đến đêm tôi đã đến nhà đó và thực hiện hành vi trộm cắp bốn chiếc xe.
Sau khi đến ngõ.
tôi đã được trợ khóa thì đến đêm tôi đã đến nhà đó và thực hiện hành vi trộm cắp mũi chiếc xe
Khóa thuê được mở và thực hiện hành vi trộm cắp 4 chiếc xe máy.
Trong đó có hai chiếc Exciter, một chiếc xe Wave và một chiếc xe Vision.
Theo lực lượng chức năng, hiện nay bằng việc lợi dụng sơ hở của các chủ nhà.
Trọ, các đối tượng trộm cắp sẽ sử dụng căn cước công dân, giấy tờ tùy thân giả để ký hợp đồng thuê trọ.
Sau khi chiếm được lòng tin của chủ nhà trọ, có được chìa khóa ra vào.
Các đối tượng sẽ thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn đối tượng là lợi dụng cái sơ hở của các chủ nhà trọ.
Khi mà chủ nhà trọ đăng tin trên các mạng xã hội để cho thuê phòng trọ.
Thì đối tượng đã đọc được các bài đăng và đối tượng đã có chuẩn bị các cái giấy tờ tùy thân.
Căn cước công dân giả và đem đến gặp chủ nhà trọ để thuê, làm hợp đồng thuê.
Khi thuê được nhà trọ thì đối tượng đã có được chủ nhà trọ đưa.
Và bàn giao các cái chìa khóa để ra vào nhà trọ.
Sau đó đến lợi dụng đêm là chủ nhà trọ và những người thuê trọ đi ngủ.
Trung bình vào rơi vào khoảng từ 2 giờ đến 5 giờ sáng.
Đối tượng chủ động xuống mở cửa, mở cổng và thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Dắt những chiếc xe máy ở sân phòng trọ và đem đi.
Cất giấu ở một địa điểm khác.
Thủ đoạn này của các đối tượng được đánh giá không phải là mới.
Chủ nhà trọ hoàn toàn có thể đề phòng được nếu nâng cao các biện pháp cảnh giác.
Đối tượng này đã.

Thường rất chủ quan, không kiểm tra kỹ nhân thân giấy tờ.
Mà cho thuê giao lại chìa khóa cổng.
Và các đối tượng đã lợi dụng vào các cái yếu tố này để mà thực hiện các hành vi trộm cắp tài sản.
Nhân đây cũng khuyến cáo người dân và các chủ nhà trọ.
nên kiểm tra kỹ các người đến thuê trọ
thứ nhất là khi mà có người đến thuê trọ
Thứ nhất là khi mà có người đến thuê trọ.
Thì người dân lên liên hệ với các đồng chí cảnh sát khu vực ở tại địa phương nơi sinh sống.
Thứ nhất, các đồng chí cảnh sát khu vực sẽ luôn luôn sẽ để khai báo tạm trú.
Và khi khai báo tạm trú thì các đồng chí đã xác minh về nơi đăng ký hộ khẩu của những người thuê trọ.
Thì sẽ giúp cho cái việc là tránh được các cái trường hợp là lợi dụng cái sự chủ quan của các chủ nhà trọ.
Và phòng ngừa được cái hành vi trộm cắp tài sản xảy ra ở trên tại cái nơi cư trú, nơi mà cho thuê trọ như vậy.
Bên cạnh đó, chủ nhà và người thuê trọ cũng cần lưu ý một số biện pháp để đề phòng kẻ gian.
Như gia tăng các loại khóa bảo vệ phòng trọ, không vội kết thân với người mới đến trọ.
Cần có thời gian tiếp xúc, tìm hiểu rõ về nhân thân, việc làm, hoàn cảnh sống.
Điều quan trọng nhất, người dân nên trình báo ngay cơ quan công an.
Nếu mất trộm hoặc nghi ngờ có đối tượng dùng nhân thân giả.
Đến trọ nhằm kịp thời đấu tranh ngăn chặn các hành vi phạm tội.